Khi mùa nước nổi thượng nguồn rút dần cũng là thời điểm cá tôm bơi về các nhánh sông.
Và đây là lúc mà bà con vùng đầu nguồn huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp nhộn nhịp hoạt động trong mùa cá ra.
Trên các nhánh sông Tiền, sông Sở Thượng đi qua xã Thường Thới Hậu A, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Những ngày này, hàng chục phương tiện xuống ghe bắt cá hoạt động nhộn nhịp.
Các ngư dân thả lưới trên sông được vài trăm mét, kéo lưới lên và thu hoạch cá. Ra sông thả, bữa 5-6 ký, còn ít thì bữa 3-4 ký. Đi ăn để bán thì 1 ký thì có mấy chục ngàn à, 1 ký cũng 20-30 ngàn gì đó, 30 gì đó. Từ lâu.
Mùa cá ra sông đã được xem là mùa ăn nên làm ra của người dân miền Tây sông nước.
Bởi mùa này cá cũng đã lớn hơn nên thu nhập cũng tăng.
Mùa cá da được xem là một nét đặc trưng của người dân miền Tây sông nước vào cuối mùa.